Trung bình mỗi ngày tại các chốt phòng dịch đường bộ ở thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra hơn 18.200 lượt phương tiện.
Với hơn 31.000 lượt người. Và để đảm bảo phòng chống dịch, các chốt triển khai rất chặt chẽ việc khai báo y tế.
Và đo thân nhiệt từng trường hợp. Với lưu lượng lớn như vậy, tại một số thời điểm đã xảy ra tình trạng quá tải.
Un tắc cục bộ. Lực lượng trực chốt phải hoạt động hết công suất dưới thời tiết oi bức của những ngày hè nắng nóng.
Cửa ô Hòa Phước là chốt trọng điểm đón đầu các phương tiện từ phía Nam vào thành phố.
Để thuận tiện, chốt phân thành hai luồng, một bên dành cho người đã khai báo y tế online.
Chỉ cần quét mã vạch và lối bên cạnh dành cho trường hợp chưa khai báo y tế.
Tại mỗi chốt, lực lượng cảnh sát giao thông được bố trí điều tiết, phân luồng từ xa.
Mỗi lượt như vậy sẽ có từ 5 đến 10 phương tiện được di chuyển vào khai báo y tế.
Anh mất khoảng cỡ nửa tiếng và nói chung là khai báo thì tương đối đơn giản.
Mình cảm giác mình an toàn hơn, mình đi ra đi vào an toàn hơn.
Có khai báo online đây nên thời gian vô đây thì cũng nhanh thôi.
Thực tế ghi nhận tại một số thời điểm có xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Nguyên nhân là do các tài xế và hành khách không thực hiện khai báo y tế online trước đó.
Đến chốt mới bắt đầu thực hiện nên mất rất nhiều thời gian.
Nhiều phương tiện.
Phải xếp hàng đợi chờ hàng giờ mới có thể thông chốt.
Nếu mà để cho dừng mà lâu quá là tài xế họ sẽ xuống xe hỏi.
Nên là bộ phận hướng dẫn là phòng đã hướng dẫn một cái mã vạch là đem vào để phía trước.
Nếu mà đông quá là tài xế tự xuống đó dùng điện thoại thông minh để là khai báo trước.
Khi đó là khi nào qua chốt là chỉ có tài xế chỉ cầm điện thoại thông minh đó và chạy vào bộ phận y tế.
Như thế nó giảm bớt cái lượng cho giảm bớt quá tải cho bộ phận y tế là khi tập trung đông người.
Sau sự việc tài xế dương tính lọt vào thành phố làm bùng phát dịch.
Chính quyền Đà Nẵng đã bổ sung thêm lực lượng, phương tiện, điều kiện làm việc tại mỗi chốt.
Mỗi chốt hiện có khoảng 20 người tham gia làm nhiệm vụ.
Như vậy, số lượng người đã tăng gấp 2 lần so với trước đây, đáp ứng yêu cầu siết chặt phòng dịch.
Lực lượng ở chốt luôn luôn kiểm soát và lưu ý quan tâm tới tất cả các đối tượng.
Mà di chuyển xuất phát từ các cái vùng dịch được cái website của Bộ Y tế thông báo.
Ở trên cái hệ thống thì đối với lại các cái đối tượng người lái xe ở tất cả các cái vùng dịch.
Mà vận chuyển hàng hóa vào trong thành phố thì lực lượng tại chốt kiểm soát và yêu cầu kê khai theo quy định.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 6, Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng yêu cầu đối với người và phương tiện.
Từ vùng dịch được Bộ Y tế công bố thì không được vào thành phố, toàn bộ phải quay đầu.
Đồng thời không làm thủ tục cho xe xuất bến đối với các phương tiện đăng ký tuyến.
Đến các địa phương có ca mắc Covid-19.